Để tiếp tục đảm bảo an toàn cho du khách, các di tích vẫn tiếp tục đề nghị du khách đeo khẩu trang, đo thân nhiệt và rửa tay bằng nước diệt khuẩn do trung tâm chuẩn bị trước khi vào tham quan di tích.